Chiều nay 21 tháng 12, tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Mua 95% cổ phần của công ty AVG, bị cáo Trương Minh Tuấn, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã trình bày phần tự bào chữa cho mình. Trong đó bị cáo Trương Minh Tuấn thừa nhận.
Ký quyết định 236 là sai phạm đáng tiếc của tôi.
Mở đầu phần tự bào chữa, bị cáo Trương Minh Tuấn gửi lời xin lỗi đến nhân dân.
Đến các vị lãnh đạo Đảng, Nhà nước. Bởi hành vi của bị cáo đã gây ra dư luận rất xấu.
Ảnh hưởng đến cán bộ công chức ngành thông tin và truyền thông.
Bị cáo nhất trí về hai tội danh bị truy tố và đã nhận thức rõ hơn các góc khuất của vụ án.
Mà trước kia khi đương chức không thể nhận ra. Cụ thể, trong vụ án này đã sai ở tất cả các khâu.
Các thời điểm, sai từ trên xuống dưới. Nói về tội danh nhận hối lộ, bị cáo Tuấn nói.
Rất xấu hổ và đây là nỗi nhục của chúng tôi. Bị cáo đã động viên gia đình nộp lại toàn bộ số tiền.
Nhận hối lộ. Cũng trong chiều nay, hội đồng xét xử đã công bố thư của bị cáo Nguyễn Bắc Son.
Động viên gia đình nộp nốt số tiền hối lộ còn lại trước ngày 26 tháng 12.